Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng Quảng Bình vừa cứu thành công ngư dân bị bệnh nặng trên tàu QB.
Do bị hỏng máy cách cửa danh khoảng 40 hải lý về phía đông nam.
Hiện ngư dân bị nạn đã được đưa vào bờ và chăm sóc phục hồi sức khỏe.
Khoảng 20 giờ ngày 19 tháng 3, ông Phạm Ngọc Dung, chủ tàu cá QB 93136, thông tin cho hải đội 2.
Bộ đội Biên phòng Quảng Bình biết tàu cá của mình đang bị hỏng máy, cách cửa danh khoảng 40 hải lý.
Về phía đông nam, trên tàu có một ngư dân bị bệnh nặng cần cứu chữa gấp.
Ngay trong đêm, hải đội 2 điều động xuồng cao tốc gồm 5 cán bộ, chiến sĩ lên đường làm nhiệm vụ.
Đến giờ ngày 20 tháng 3, xuồng của bộ đội biên phòng tiếp cận được tàu bị nạn và kịp thời chuyển người bệnh.
Là Nguyễn Thế Anh, sinh năm 1987, quê ở xã Quảng Xuân, huyện Quảng Trạch, qua xuồng sơ cứu ban đầu.
Và chuyển gấp vào bờ. Rạng sáng ngày 20 tháng 3, nạn nhân đã được vào bờ để cấp cứu.
Ngoài ra, Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng Quảng Bình cũng đã kịp thời thông báo cho các cơ quan chức năng.
Và ngư dân đánh cá trên vùng biển có tàu gặp nạn để cứu hộ tàu QB 93136, tránh thiệt hại cho ngư dân.